Trong những ngày vừa qua, rét đậm, rét hại đã xuất hiện tại nhiều bản làng vùng núi cao phía Bắc.
Nhiệt độ xuống thấp, dao động từ 4 đến 7 độ C, không chỉ khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn mà còn ảnh hưởng lớn tới sức khỏe đàn gia súc.
Tỉnh Lai Châu có tổng đàn gia súc hơn 325 con, trong đó đàn châu bò là gần 120 con.
Với việc nhiệt độ giảm sâu như hiện nay, tỉnh đã có văn bản chỉ đạo các sở ngành chức năng và cấp ủy chính quyền các địa phương.
Tăng cường cán bộ trực tiếp về cơ sở, phối hợp với cấp ủy chính quyền để vận động người dân đưa gia súc về chuồng nuôi nhốt và bổ sung các loại thức ăn cần thiết.
Rét đậm rét hại đang bao phủ nhiều vùng núi cao trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Nhưng với sự vào cuộc của chính quyền và các ngành chức năng địa phương, sự chủ động của người nông dân, đàn gia súc vẫn đang được bảo đảm an toàn.
Những ngày qua, nhiệt độ tại Yên Bái giao động từ 8 đến 12 độ.
Ở một số đỉnh núi cao, nhiệt độ đêm và sáng sớm chỉ còn dưới 1 độ, nên đã xuất hiện sương muối và băng tuyết bám trên thân cây cối, thung lũng không có gió.
Để hạn chế thiệt hại về hoa màu và đàn vật nuôi của người dân do sương muối và băng giá, các địa phương đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Chính quyền các xã thị trấn triển khai có hiệu quả công tác phòng chống rét cho người và đàn vật nuôi.
Trọng tâm thực hiện tốt việc che chắn chuồng trại, chủ động nguồn thức ăn tại chỗ cho đàn gia súc trong những ngày rét đậm rét hại.
Hướng dẫn nhân dân các biện pháp phòng chống rét cho hoa màu, triển khai tốt các biện pháp giữ ấm cho người già và học sinh tại các đơn vị trường.